mười túi ni lông, mỗi túi có 1.200 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về Việt Nam.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Nhiều mặt hàng liên quan đến việc đánh bạc không rõ nguồn gốc xuất xứ vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an quận Liên Triểu, Đà Nẵng.
Phối hợp với đội 3 phòng cảnh sát hình sự công an thành phố phát hiện khi kiểm tra một cơ sở trên đường Hoàng Văn Thái.
Kiểm tra cơ sở kinh doanh do Nguyễn Mạnh Anh, chú Hà Nội làm chủ.
Cơ quan chức năng phát hiện hơn 600 sản phẩm hàng hóa nghi vấn sử dụng vào việc gian lận trong đánh bạc.
Tất cả đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Làm việc với cơ quan công an, chủ cơ sở khai nhận đã mua các sản phẩm này trên một số trang mạng xã hội.
Và vận chuyển theo đường bộ về cất giữ tại cơ sở để bán lại cho khách hàng khi có nhu cầu.

Ha rừng với gần 29 mét khối gỗ, thiệt hại hơn 29 tỷ đồng. Căn cứ hồ sơ vụ án và diễn biến tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hồng Mạnh.
Nguyên chủ tịch kiêm giám đốc công ty 5 năm tù, Phan Văn Đức, nguyên phó giám đốc, 4 năm 6 tháng tù.
Bảy bị cáo còn lại lĩnh mức án từ 2 năm đến 4 năm tù.
Sáng nay, thành phố Hà Nội đã đồng loạt triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sau khi tiêm 1.000 trẻ đầu tiên vào ngày hôm qua.
Gần 1.000 học sinh đầu tiên ở ba quận huyện của thành phố đã được tiêm vaccine.
Covid mười chín gồm Hà Đông, Phú Xuyên, Sóc Sơn.
Tại các điểm tiêm này, nhà trường bố trí các khu vực theo đúng quy trình một chiều.
Từ tiếp đón, khám sàng lọc, tiêm và theo dõi sau tiêm, đồng thời chuẩn bị sẵn sàng đầy đủ hộp thuốc cấp cứu phản vệ.
Và trang bị thiết bị cấp cứu, đội phản ứng nhanh, xe cấp cứu.
Còn ngày hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh đã có 10.434 trẻ học lớp 6 trên tổng số 97.064 trẻ.
Được tiêm vaccine tại 96 điểm tiêm trên địa bàn 22 quận huyện.
Bộ Y tế cho biết cả nước sẽ đồng loạt triển khai tiêm chủng cho nhóm trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong tuần tới. Trong phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục của lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Nguyễn Văn Long sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại số nhà 40 trên 357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Kim Hạnh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số nhà 4/334 phố Dắt, thị trấn Triệu Sơn, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Với đối tượng Hà Duy Phương, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại 45 Nguyễn Đức Thuận, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chế chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.